Liên quan đến ca mắc COVID-19 thứ 243 ở Mê Linh, Hà Nội, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội có 63 nhân viên y tế đã được đưa đi cách ly tại cơ sở 2 của bệnh viện do tiếp xúc gần và tiếp xúc gián tiếp với bệnh nhân này.
Đến thời điểm này, toàn bộ 17 thầy thuốc của bệnh viện là F1 đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Cũng liên quan đến ca bệnh số 243, Bộ Y tế chiều nay đã ra thông báo khẩn số 12 về hành trình di chuyển của bệnh nhân.